Hiện mang theo hung khí để hỗn chiến, nhóm thiếu niên với ý định tông thẳng vào lực lượng.
Tuy nhiên, lực lượng 911 đã nổ súng chỉ thiên và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để khống chế, bắt giữ và ngăn chặn được vụ hỗn chiến này.
Sự việc xảy ra vào đêm ngày 30 tháng 9 tại thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, tổ công tác của lực lượng 911 phát hiện hai nam thiếu niên điều khiển xe máy đi cùng một đoàn xe khoảng 30 người.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã tiến hành vây bắt.
Phát hiện lực lượng công an phía trước, cả hai quay tông thẳng vào lực lượng truy bắt phía sau và bỏ chạy ngược chiều để tẩu thoát.
Tổ công tác đã phải nổ súng để chấn áp nhưng cả hai vẫn ngoan cố bỏ chạy.
Sau quá trình truy đuổi, lực lượng công an đã tạm giữ hai thiếu niên mang theo các loại hung khí nguy hiểm.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, lực lượng công an đã phối hợp với lực lượng vây bắt thêm 6 người khác.
Tất cả đều trong độ tuổi vị thành niên.